Chiều 30 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án bị cáo Nguyễn Quang Tuấn.
Cựu giám đốc Trung tâm ứng dụng Công nghệ sinh học Đồng Nai 13 năm tù.
Nguyễn Hồng Đăng Khoa, nguyên giám đốc công ty Nhà Nguyễn, nhận mức án 12 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ngoài ra các bị cáo Nguyễn Ngọc Phương, nguyên Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Công nghệ Đồng Nai.
Lê Thị An Nhiên, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm ứng dụng Công nghệ Sinh học Đồng Nai.
Và Trần Thị Thùy Hương, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Khoa học và Công nghệ.
Bị tuyên án về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị xử phạt từ 1 năm 6 tháng tù đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.